Hà Nam đẩy mạnh đấu tranh chống buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại.
Bộ Công Thương khẳng định sẽ không có hiện tượng thiếu hàng, tăng giá đột biến gây bất ổn thị trường trong dịp Tết.

vậy là mình cũng đã trải qua trò chơi trò chơi biểu vụ trò chơi xâm hương này

như thế là trò chơi dân dân ở việt nam rất là đặc trù
Nước mình là nếu khi Tết thì không có trò chơi như thế này, mình thấy là trò chơi dân gian ở Việt Nam rất là đặc thù ạ. Em nghĩ đây là một cái cơ hội rất là tốt để cho những cái du khách và cũng chính là những người dân tại cố đô có thể trải nghiệm được cái không khí Tết cổ truyền của Việt Nam.
Tại vì như em thì cũng là sinh ra và lớn lên ở đây, nhưng đây là một trong những cái lần đầu tiên mà em có thể chứng kiến được cái cách mà được gói bánh chưng và một cái quy trình, một cái buổi lễ được tổ chức như thế nào ở ngày xưa.
Thì em nghĩ đây là một cái trải nghiệm rất là tốt dành cho các bạn nhỏ cũng như là những cái người du khách đến thăm Cố đô Huế ạ.
Từ mùng 1 đến mùng 3 Tết, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế sẽ mở cửa tự do, miễn phí vé tham quan các địa điểm di tích cho người dân và du khách đến du xuân.
Trong 3 ngày đầu năm mới Canh Tý sẽ diễn ra lễ đổi gác tại cửa Ngọ Môn.
Ở sân điện Thái Hòa diễn ra trình tấu tiểu nhạc, múa lân sư rồng, biểu diễn võ thuật cổ truyền, trình diễn thư pháp, các trò chơi cung đình.
Ngày mùng 7 tháng Giêng sẽ diễn ra lễ hạ cây nêu.
Khai ấn tân niên, tặng chữ chúc xuân tại Thế Miếu và Điện Long An.
như các hoạt động biểu diễn ảnh thuật phục dùng cả một số lễ hội như chúng tôi cũng dự kiến phục hồi
Hoạt động biểu diễn nghệ thuật phục vụ cả một số lễ hội như chúng tôi cũng dự kiến phục hồi hồi phục tái hiện cái lễ thiết triều trên cơ sở là sân khấu hóa.
Làm thế nào để cho người khách người ta hình dung được ngày xưa một cái buổi thiết triều trong hoàng cung được diễn ra như thế nào.
Trong những năm gần đây, du lịch di sản vẫn luôn là thế mạnh riêng có, thu hút đông đảo du khách đến với cố đô Huế.
Các hoạt động đón Tết cổ truyền được tổ chức không chỉ để phục vụ nhu cầu du lịch của người dân và du khách.
Mà đó cũng là một cách để lưu giữ, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa phi vật thể của dân tộc.
Tạo cơ hội để thế hệ trẻ tìm hiểu về truyền thống, cội nguồn và chứng kiến nét đẹp văn hóa của người Việt.
được duy trì và tiếp nối trong đời sống hôm nay.
Tại tỉnh Bình Định, sau một thời gian tích cực chuẩn bị, vào lúc 19 h tối ngày hôm qua.
Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn đã tổ chức lễ khai trương phố văn hóa nghệ thuật trên tuyến đường Lê Đức Thọ.
Và đây được xem là điểm nhấn mới trong phát triển du lịch của thành phố Quy Nhơn.
Những hình ảnh của sự kiện này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.
Tuyến phố văn hóa nghệ thuật cũng là hoạt động chào mừng sự kiện thành phố biển Quy Nhơn.
Được trao giải thưởng thành phố du lịch sạch ASEAN 2020 ở.
Brunei trong khuôn khổ chương trình Diễn đàn Du lịch Đông Nam Á ATF.
2020. Trong đêm đầu tiên phố văn hóa nghệ thuật đi vào hoạt động.
Ban tổ chức đã bố trí hai khu vực sân khấu chính với chương trình biểu diễn.
Nhiều tiết mục ca múa, hòa tấu nhạc cụ, nhảy hiện đại, tuồng, bài chòi, võ cổ truyền.
Bên cạnh đó có các khu quảng bá sản phẩm văn hóa nghệ thuật.
Quà lưu niệm, hàng thủ công mỹ nghệ mang đặc trưng Quy Nhơn Bình Định.
Khu gian hàng ẩm thực giới thiệu đặc sản địa phương.